Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Kiều, hiện đang là phóng viên hợp đồng của báo Dân tộc và Phát triển.
Và Hà Văn Bình là biên tập viên hợp đồng của kênh tin tức 24 giờ Pháp luật và Đời sống về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 31 tháng 10, khi thấy một hộ dân đang san ủi mặt bằng khu đất tại bản Triềng Đi, xã Vân Hồ để xây nhà ở.
Kiều và Bình tự giới thiệu là cán bộ làm tại phòng Tài nguyên và Môi trường và hỏi về giấy tờ thủ tục đất của gia đình.
Khi chủ nhà trả lời có đầy đủ giấy tờ thì một trong hai đối tượng đã đưa ra đề nghị chủ nhà đưa cho các đối tượng tiền để về làm quà báo cáo lãnh đạo.
Sợ các đối tượng gây khó khăn nên chủ nhà đã đi vay 5 triệu đồng để đưa cho các đối tượng.
Sau khi hai đối tượng bỏ đi, nghi ngờ hai đối tượng này không phải là cán bộ của phòng Tài nguyên và Môi trường, chủ nhà đã làm đơn trình báo cơ quan công an.